Thực hiện phong trào thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh do Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh phát động.
Những ngày vừa qua, hàng trăm cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh đã phối hợp với cấp ủy, chính quyền và bà con nhân dân các địa phương.
Triển khai lực lượng tham gia củng cố, xây dựng các tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Những việc làm thiết thực đó đã thể hiện tinh thần, trách nhiệm, tình cảm với bà con nhân dân.
Và thực sự là đội quân công tác thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ quân sự quốc phòng tại địa phương.
Tại xã Sơn Hòa, huyện Hương Sơn, cán bộ chiến sĩ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh tập trung phát quang, vệ sinh cải tạo lòng hồ Bào Đông.
Đây là nơi môi trường bị ô nhiễm nặng vì xung quanh bờ hồ tồn đọng rác thải của người dân tích tụ lâu ngày.
Để xử lý tình trạng trên, trong 5 ngày, ba cùng với nhân dân, các lực lượng vũ trang đã vệ sinh, làm sạch được hàng trăm mét lòng hồ.
Tạo được cảnh quan môi trường xanh, sạch, đẹp, thông thoáng. Và chúng tôi hy vọng rằng trong một vài ngày tới thì công việc này chúng tôi sẽ hoàn tất, là dọn sạch sẽ cái môi trường ở Bàu Đông này, và tiến tới sau này chúng tôi sẽ xây dựng là đắp lại lề đường và trồng cây, rồi là coi như là thả ao sen để cải thiện môi trường một cách tốt nhất.
Đến thời điểm này, xã Sơn Hòa, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh mới đạt được trên 10 tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
hiện tại xã sơn hòa huyện hương sơn tỉnh hà tĩnh mới đạt được trên mười tiêu chí về sử dụng nông thuận mới
Biệt trong thời điểm này thì được sự quan tâm của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh tăng cường những lực lượng về để đồng hành với nhân dân Sơn Hòa, và chúng tôi cũng đang phấn đấu và quyết tâm ở cái mức tối đa nhất để rồi phấn đấu đưa Sơn Hòa về đích trong năm 2017. Đối với xã Kỳ Xuân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh là địa.